Đi khi có thể, không sử dụng hệ thống điều hòa trung tâm với các phòng khác.
Không để lượng khí thổi từ phòng người nhiễm vào không gian chung, sử dụng quạt, máy lọc không khí.
Rửa tay là cách làm giảm lây nhiễm COVID-19 tốt nhất.
Rửa tay bằng xà phòng dưới vòi nước trong tối thiểu 30 giây.
Hoặc dung dịch rửa tay khô có chứa cồn ở nồng độ tối thiểu 60% trong ít nhất 15 giây.
Thời điểm rửa tay, trước và sau khi nấu ăn, trước và sau khi ăn uống.
Sau khi ho, hắt hơi, xì mũi, sau khi chạm vào các vật dụng bề mặt.
Sau khi đi vệ sinh, sau khi thu dọn rác thải.
Tất cả đồ đạc, quần áo, vật dụng mà F sử dụng đều để riêng.
Và ngâm xà phòng ít nhất 30 phút trước khi làm vệ sinh.
Thứ năm là đeo khẩu trang đúng cách.
Người chăm sóc phải đeo khẩu trang khi ở cùng phòng.
Hoặc không gian với người nhiễm và những người khác.
Người nhiễm thì người nhiễm phải đeo khẩu trang càng nhiều càng tốt.
Ngay cả khi được cách ly, để giảm thiểu nguy cơ lây truyền virus cho những người khác.
Các thành viên trong gia đình, các thành viên khác trong hộ gia đình.
Phải đeo khẩu trang mỗi khi họ ở chung phòng hoặc không gian với người khác.
Tóm lại, hiện nay dịch bệnh COVID-19 vẫn có diễn biến phức tạp.
Vì vậy, nếu không may ở Hà Nội mà bạn trở thành F.
Thì việc tự theo dõi chăm sóc theo đúng khuyến cáo của ngành y tế.
Là điều vô cùng cần thiết để chiến thắng với dịch bệnh COVID-19.
Chúc các bạn luôn lạc quan và đừng kỳ thị F các bạn nhé.